Kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình Sắc màu dân tộc của truyền hình Nhân dân. Quý vị thân mến, trải qua bao thăng trầm của lịch sử, đến nay đồng bào các dân tộc Tày Nùng trên địa bàn tỉnh.
Người Nùng sống trên vùng núi cao nên thường tự nhuộm vải tràm, tự cắt may trang phục cho dân tộc mình.
Và theo phong tục tập quán của đồng bào Nùng thì họ chỉ mặc những bộ trang phục do tự mình làm ra.
Mỗi nhóm người Nùng lại có điểm trang trí trên trang phục khác nhau.
Về tổng thể, trang phục của dân tộc Nùng có hoa văn không cầu kỳ.
Mà thiên về tạo dáng. Màu sắc trên trang phục dân tộc Nùng cũng khá đa dạng.
Từ màu xanh nhạt đến xanh thấm, tím than, xanh đen.
Nhưng phổ biến nhất vẫn là màu tràm.
Để làm ra được một bộ áo tràm cần rất nhiều công đoạn.
Trước hết, đó là khâu dệt vải.
Trước đây vải tràm được làm từ cây bông.
Ngày nay, do quá trình phát triển xã hội và tái cơ cấu cây trồng.
Đồng bào đã ít trồng bông để kéo sợi theo lối cổ.
Thay vào đó, họ thường mua các cuộn bông đã được sơ chế để tự dệt thành vải.
Từ những cuộn bông qua bàn tay thoăn thoắt điêu luyện của các mẹ, các chị.
Mà từng tấm vải được hình thành.
Dù nghề dệt đã có nhiều thay đổi.
Nhưng chứng kiến đồng bào dệt thành những tấm vải.
Mới thấy cả sự kỳ công trong công việc tưởng chừng rất đơn giản đó.
Sau khi đã có vải, lúc này những người phụ nữ Nùng mới bắt đầu công việc nhuộm chàm.
Cũng không kém phần công phu và tỉ mỉ.
Tràm là một loại cây trồng khá phổ biến đối với đồng bào các dân tộc thiểu số.
Và đây cũng chính là loại nguyên liệu quan trọng nhất.
Để tạo nên những bộ quần áo theo đúng truyền thống của người Nùng.
Tràm được bà con trồng vào tháng 3 và thu hoạch vào khoảng tháng 6 âm lịch.
Sau đó đem ngâm nát nhừ với nước qua tinh lọc trong một thời gian dài để giữ lại.
Phần bột tràm.
Phần bột tràm sẽ được hòa với nước.
Theo tỷ lệ riêng của mỗi người nhuộm.
Thông thường, một mảnh vải có độ dài lên tới 9 hoặc 10 mét.
Sẽ được ngâm mỗi lần trong khoảng 30 phút tới 1 giờ đồng hồ.
Sau đó sẽ được mang ra phơi cũng trong khoảng hơn 1 giờ để tấm vải khô hoàn toàn.
Công đoạn nhuộm này sẽ được làm đi làm lại trong khoảng một tháng.
Để tấm vải tràm đạt tới màu đen hoặc màu xanh đen đúng theo yêu cầu.

sẽ được làm đi làm lại trong khoảng một giờ đồng hồ

Hết cái vải nó tràn ra thì.
phần bột tràm sẽ được mang ra phơi cũng trong khoảng một giờ đồng hồ
theo tỉ lệ riêng của mỗi người nhuộm
Khi phơi vải không nên để vào lúc nắng quá to, vì như thế dễ làm cho màu vải bị phai.
Thời gian chờ những tấm vải khô để tiếp tục nhuộm là thời gian mà các bà, các chị lại dành ra cho các công việc khác trong gia đình, hoặc đơn giản đó chính là lúc họ có thời gian thư thái nhất.
Từ những tấm vải đã được nhuộm qua bàn tay khéo léo của những người phụ nữ, những bộ trang phục của đồng bào được may vừa vặn với người mặc.
Đây cũng là một công việc đòi hỏi rất nhiều sự khéo léo, chuyên tâm và thật cẩn thận mà chỉ có các bà, các mẹ mới làm được.
Một vuông vải tràm có thể may váy, may áo, làm mặt gối, mặt chăn, làm khăn đội đầu.
Hay cũng có khi là dùng để thêu thùa, trang trí trong gia đình.
Không biết từ bao giờ, vải tràm đã tạo nên nét duyên dáng trong trang phục của người con gái dân tộc, làm thăng hoa hương sắc thổ cẩm.
Những họa tiết thổ cẩm với sắc màu rực rỡ được khéo léo thêu trên nền sắc tràm dung dị đã tạo nên cái hồn của mỗi trang phục dân tộc.
Chỉ cần nhìn vào vuông vải.
Cũng có thể nhận ra được nét tinh hoa văn hóa của từng dân tộc, từng vùng miền.
Áo chàm của chúng tôi mùa hè thì mặc thì hơi nóng một tí, nhưng mà mặc đi làm ra đồng làm thì chống nắng.
Chả nó chống nắng thôi, nhưng mà mặc mùa đông ấy nó chống, nó hơi ấm ấm ấm ấm nó mà không sợ rét.
Thế mặc hai cái quần này nó mặc hai cái thì nó ấm mà.
Lý giải về màu sắc của áo chàm truyền thống, đồng bào cho rằng từ xa xưa, người Nùng vốn sinh sống bằng canh tác nông nghiệp.
Đặc trưng là làm lúa nương, lúa nước nên việc nhuộm áo trắng dệt từ sợi bông trắng thành màu tràm từ nước của cây tràm vừa đỡ nhiều công giặt giũ, vừa hài hòa với tự nhiên.
Và nhất là nước trà.
Khi ngấm vào áo sẽ làm cho vải bền màu và lâu hỏng hơn.
Điểm đặc biệt nhất là về cái khâu may vá tự cắt, là từ cắt may vá là hầu như là hoàn toàn là bằng tự thủ công, nghề bằng thủ công bằng tay.
Từ thêu này rồi.
May này là điều đặc biệt nhất là điểm đấy.
Còn về cái đời sống tâm linh thì hầu như là các đưa vào đời sống tâm linh thì các thầy Tào hầu như là đều mặc cái trang phục này.
Về gìn giữ cái nét đẹp của truyền thống.
Bộ quần áo chàm chính là phần tâm hồn, định danh bản sắc riêng của đồng bào Nùng nơi đây.
Hiện nay bà con người Nùng ở.
Cao Bằng vẫn thường xuyên chọn những bộ quần áo truyền thống của dân tộc mình trong sinh hoạt hàng ngày như khi làm đồng, trong đám cưới hay khi lễ hội.
Mùi thơm của vải tràm đã gắn bó với họ từ lâu đời và người Nùng luôn tự hào về bộ quần áo chàm mang đậm.

Ngày trước do thời kinh tế xã hội phát triển còn khó khăn.

Từ trồng bông, dệt vải, rồi từ đến kéo sưởi, rồi đến từ làm đến các công nhuộm này, dệt này, đến khâu vá. Đặc.
Đặc biệt là về cái giá trị của cái trang phục Nùng An ấy thì nó mang cái tính giáo dục cho con cháu của mình là một là cái tính kiên trì.
Cái thứ hai là giữ gìn được cái bản sắc dân tộc của người Nùng An, Phúc Sen.

Tuy nhiên.
Thời đại công nghiệp hóa ngày nay đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc bảo tồn và gìn giữ các trang phục truyền thống của dân tộc.
Và số làng xóm, vùng đồng bào tự dệt, nhuộm và may mặc hiện nay.

Thị trường hàng hóa phát triển kéo theo nhiều yếu tố ngoại lai du nhập.
Ngày nay thế hệ trẻ của đồng bào không còn ưa chuộng trang phục truyền thống.
Các em học sinh là trong những cái ngày.
Thứ hai đầu tuần hoặc là những ngày lễ lớn của đất nước hoặc là của địa phương thì là sẽ mặc chính cái bộ trang phục của mình, đấy là cũng một nét gìn giữ.
Có thể nói, trang phục áo chàm của dân tộc Nùng không chỉ là sản phẩm vật chất của con người, mà trong đó còn là niềm tự hào, tình yêu với quê hương của đồng bào dân tộc Nùng nơi đây.
Việc lưu giữ những nét đẹp văn hóa trong trang phục truyền thống.
Đồng bào Nùng cũng đã góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa nói chung của đồng bào các dân tộc trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Cao Bằng gạo trắng nước trong, gạo trắng để nuôi dòng sữa mẹ, nước trong em uống ngọt lời then. Nói đến quê hương Cao Bằng là nói đến điệu then trầm bổng, thiết tha.
Điệu hát then, tiếng tính tẩu là sự giao hòa của đất trời và lòng người và trở thành một phần trong tâm hồn của những con người nơi đây.
Và anh Đinh Trọng Thức, người con của mảnh đất Nguyên Bình, Cao Bằng, cũng là một người như thế. Xuất phát từ lòng đam mê và yêu nghệ thuật truyền thống.
Điệu hát then Tày đàn tính truyền thống của dân tộc ngay từ khi còn nhỏ.
Anh Thức luôn đau đáu trăn trở để làm sao đưa hát then đàn tính tới càng nhiều bà con trong làng càng tốt.
Bởi then là tâm hồn, là niềm tự hào mà anh luôn muốn gìn giữ.
Lời hát đằm thắm, giai điệu then êm ái ngọt ngào, tạo sức cuốn hút.
Thôi thúc anh thêm đam mê học hỏi từ các nghệ nhân hát then nổi tiếng trong và.
Ngoài tỉnh, qua sách báo và các chương trình phát thanh, truyền hình sau những giờ học, giờ làm.
Từ lúc nhỏ thì là cũng có thấy có một bà Then về hát tại trong làng.
Nó vì bà về hát then làm cầu phúc, cầu an cho các hộ gia đình ở trong làng.
Thì tôi cảm thấy hay, trong là tôi tập xong là tôi muốn học.
Thêm nhưng mà rất khó, không có người học, không có người dạy cho mình.
Vì vậy đến khi mà tôi tự tìm tòi và tôi học ở lại với cô Đinh Thị Biến.
Là ở cùng làng và cô họ thì được một phần.
Và sau đó là tôi cũng đi tìm tòi học cùng với bạn bè, bạn đồng diễn.
Và sau đó là lại còn được đi học với bà nghệ sĩ ưu tú Quỳnh.
Hát.
Then đàn tính đã trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu trong đời sống văn hóa của bà con nơi đây.
Nhưng để điệu hát then phát triển đến ngày hôm nay.
Một phần lớn nhờ công của những người đã gìn giữ, thổi hồn vào điệu hát then độc đáo này như anh Thức.
Theo quan niệm dân gian, then có nghĩa là thiên.
Thiên tức là trời, được coi là điệu hát của thần tiên truyền lại.
Hát then gắn với cây đàn tính ba dây.
Và chùm sóc nhạc vốn là loại hình vũ điệu dân gian cổ truyền, là một thể loại ca nhạc của dân tộc Tày, Nùng.
Lời ca trong hát then được biểu đạt chủ yếu bằng ngôn ngữ Tày, Nùng.
So với các làn điệu khác, lời ca âm nhạc then, đàn tính hòa quyện lại tạo cho người nghe những cung bậc cảm xúc có sức lôi cuốn cao.
Quê hương ta ngày nay đổi mới, bước ta đi chân lý sáng ngời.

Từ những kinh nghiệm bản thân sẵn có, anh đã mở lớp dạy hát then đàn tính.
Ngoài truyền dạy 8 lớp đàn tính, anh còn tập luyện miễn phí cho các cá nhân, các tiết mục hát dân ca dân tộc Tày, được các tập thể cơ quan mời luyện tập để mang đi tham dự các hội diễn.
Khi tham gia theo học lớp của thầy Thức thì mình đã được thầy dạy đàn tính, dạy các làn điệu hát dân ca, hát then và các làn điệu dân ca cổ.
Thầy là một người rất là vui vẻ và cần cù và thầy rất là quý học trò của mình.
Mình đã học được từ thầy là sự nhiệt tình và đam mê với cái mà con đường mà mình đang theo chọn.
Thức thì là của anh, nhưng mà qua quá trình dạy bảo này như là một thầy là anh ấy rất là tận tình.
Những ai lúc đầu không biết thì anh dạy cho từ đầu đến cuối là những.
Về sau là những.
Có những người là.
Anh dạy này là xong rồi ra ngoài học để nâng cao tay nghề của người là về thành.
Diễn đi diễn những cái hội nghị hay là đấy là những cái bài hát là mang đến.
Biết là đến cái.
Cái điệu hát then của cái dân tộc mình ấy là ở Cao Bằng là quảng bá các chỗ khác.
Trong các chương trình biểu diễn văn nghệ do huyện tổ chức đều có đóng góp nhiều tiết mục từ học trò của anh.
Những việc làm trên không chỉ góp phần nâng cao đời sống tinh thần cho nhân dân mà còn tăng thêm sức hấp dẫn, thu hút đối với du khách khi đến với Nguyên Bình, Cao Bằng.
Với những đóng góp của mình, hiện nay anh Đinh Trọng Thức đang được xét tặng danh hiệu cao quý Nghệ nhân ưu tú năm hai nghìn.

Mà không được bé quá.
Nó phải có, nó có một cái cỡ trung bình.
Nhồi xong thì lại buộc từng đoạn phân khúc và treo vào lò sấy.
Sau đây chúng tôi xin giới thiệu đến món thứ hai.
Nó chính là món người ta gọi là thịt treo gác bếp.
Hoặc là thịt xông khói cũng chính là nó.
Nguyên liệu là gồm có thịt ba chỉ.
Hay người ta gọi là thịt dọi.
Thì chính là cái thịt này, phần thịt ba chỉ này.
Thì chỉ lấy hết cái phần ba chỉ thôi.
Còn cái chỗ phần thịt khổ trên này bỏ đi không lấy.
Đối với gia vị của cái thịt xông khói.
Nó đơn giản hơn lạp sườn một chút.
Nó vẫn cứ có chủ yếu là đường trắng.
Những hạt ánh là đường.
Đường trắng và gia vị.
Cái bột canh ấy.
Thế và còn ngoài ra thì cũng có gừng núi.
Có giềng có xả.
Cho thịt vào máy để trộn với gia vị.
Thì thông thường là sẽ cho quay từ 5 đến 10 phút.
Cho tất cả các gia vị ngấm dính đều trên bề mặt của thịt.
Và sau đấy bỏ ra ngoài để ở chậu.
Để thịt trong chậu khoảng 2 giờ để cho thịt.
Cho ngấm toàn bộ gia vị vào.
Thì lúc ấy mới treo vào trong lò.
Khi sấy thì cái nhiệt độ trong lò nó không như thịt lạp sườn.
Mà cái nhiệt độ này vì cái thời gian sấy nó lâu.
Trong vòng khoảng 24 giờ trở lên.
Thì mới được một mẻ thịt này.
Thì chỉ sấy ở nhiệt độ từ 30 đến 50 thôi.
Nhưng mà tùy theo nhiệt độ ngoài trời.
Còn chủ yếu là dùng khói.
Thì cái khói ở đây.
Của vùng dân tộc.
Thì người ta sẽ treo ở các bếp.
Thì nó có khói đen.
Còn vùng như bây giờ là hàng hóa.
Thì chúng tôi sấy bằng mía tươi hoặc là bã mía.
Cho nên cái miếng thịt nó vàng.
Không biết có từ bao giờ.
Và xuất xứ từ đâu?
Nhưng đối với người Cao Bằng.
Lạp sườn và thịt để gác bếp.
Hay hun bằng khói của bã mía.
Đã trở thành món ăn truyền thống.
Sử dụng trong những bữa ăn hàng ngày.
Và là món ăn không thể thiếu.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Mang hương vị đậm đà của quê hương.
Khiến cho người ăn cảm nhận được.
Sự gần gũi, mộc mạc.
Của món ăn bình dị, dân dã.
Nhưng chứa đựng trong đó.
Là tình cảm đằm thắm.
Của con người nơi đây.
Tạo nên dấu ấn không thể quên.
Trong mỗi người khi tới Cao Bằng.